Sau những ngày nhiệt độ giảm sâu, rét đậm thì bắt đầu từ ngày hôm nay.
Nhiệt độ tại Bắc Bộ sẽ ấm hơn 2 độ so với ngày hôm qua.
Thậm chí là từ thứ sáu cho tới chủ nhật thì sẽ ấm hơn nữa, trời có nắng.
Vâng ạ, như vậy là trong những ngày lễ sắp tới thì đây sẽ là thời tiết rất lý tưởng.
Để chúng ta có thể nghỉ ngơi và vãn cảnh.
Và trong khi đó thì miền Trung cũng ghi nhận thông tin tích cực về tình hình thời tiết.
Đợt mưa lớn đã giảm hẳn, ngày hôm nay từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi sẽ có mưa nhỏ.
Nguy cơ ngập úng và lũ sẽ không còn nữa.
Tuy nhiên thì bà con vùng núi thì vẫn cần phải lưu ý.
Sau những ngày mưa lớn thì nền đất sẽ bở nhão, vẫn có thể xảy ra sạt lở đất.
Hiện tại nhiều địa phương vẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như là không phục vụ ăn uống tại quán, chỉ bán đem về.
Hoặc các quy định hạn chế các hoạt động ngoài trời, các hoạt động không thiết yếu.
Vì vậy, quý vị hãy chuẩn bị kế hoạch nghỉ lễ hợp lý.
Làm sao mà vừa có thể tận hưởng thời gian bên gia đình, bạn bè.
Vừa đảm bảo được các yêu cầu phòng chống dịch bệnh.